Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành báo cáo về kết quả thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn năm 2011 đến năm 2020 và định hướng cho giai đoạn tiếp theo.
Trong đó thì đã đơn giản hóa 481 thủ tục, sắp xếp và kiện toàn tổ chức của 22 trên 22 đơn vị.
Hiện công tác cải cách hành chính nhà nước của thành phố Hà Nội vẫn tồn tại một số hạn chế như chưa được quan tâm đúng mức.
Cơ cấu tổ chức bộ máy của chính quyền cấp huyện và cấp xã đang tồn tại nhiều tầng trung gian.
Chưa thực sự tinh gọn, hiệu quả, chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức tại một số đơn vị chưa đồng đều.
Giai đoạn 2021-2030, thành phố đặt ra mục tiêu tiếp tục cải cách thể chế và các quy định về cải cách hành chính theo hướng phân quyền.
Giao trách nhiệm cho các cấp, các ngành xóa bỏ những nút thắt, rào cản, tạo động lực mới cho sự phát triển.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính theo hướng đơn giản hóa quy trình nghiệp vụ và ứng dụng công nghệ thông tin, tạo thuận tiện cho người dân.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tiếp tục nghiên cứu để chuyển giao toàn bộ hoặc từng phần một số dịch vụ hành chính công cho các tổ chức ngoài nhà nước thực hiện.